Thưa quý vị, liên quan đến vụ án mạng vào sáng ngày hôm nay 7 tháng 9 tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Du.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, làm một thầy giáo dạy thể dục tử vong.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Phạm Thế Giáp, chú phường An Bình, thành phố Rạch Giá về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là thầy giáo dạy thể dục Hoàng Anh Tuấn.
Tại cơ quan điều tra, Giáp khai nhận Giáp và Tuấn cùng là thầy giáo dạy bộ môn thể dục.
Tại trường trung học cơ sở Nguyễn Du nhưng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 7 tháng 9 bị Tuấn hăm dọa nên Giáp đã mang theo dao đi làm để phòng thân.
Khi gặp Tuấn, Giáp đã dùng dao đâm nhiều lần khiến Hoàng Anh Tuấn tử vong.
Gây án xong, Giáp đã vứt hung khí gây án rồi đến công an phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá.
phòng cảnh sát điều tra giáp đã dùng dao đâm nhiều lần để phòng thân
Sát hình sự công an tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Lưu Văn Hưng, chú huyện Vũ Thư về tội cướp giật tài sản.
Trước đó, Lưu Văn Hưng điều khiển xe mô tô trên đoạn đường liên xã Vũ Vinh, huyện Vũ Thư.
Phát hiện có người phụ nữ cùng chiều điều khiển xe mô tô đeo chiếc túi sách màu đen.
Hưng đã áp sát, cướp giật chiếc túi sách của người phụ nữ rồi bỏ chạy.
Bên trong túi sách có một điện thoại di động, hơn 2 triệu đồng cùng một số giấy tờ tùy thân.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận do không có việc làm ổn định, không có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Từ ngày 16 tháng 7 đến ngày 29 tháng 7, Hưng đã gây ra hai vụ cướp giật trên các tuyến giao thông.
Thuộc địa phận huyện Vũ Thư và thành phố Thái Bình.
Được biết đối tượng Lưu Văn Hưng đã có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lợi dụng thời điểm đêm khuya vắng người, ba đối tượng đã dùng dao khống chế cướp tài sản của cặp vợ chồng.
Tại lán thu mua phế liệu, công an quận Hải An, Hải Phòng vừa tạm giữ các đối tượng.
Cùng chú tại quận Ngô Quyền, Hải Phòng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tối 24 tháng 8 tụ tập tại nhà của Hoàng.
Sau đó rủ nhau đi cướp tài sản.
Sau khi di chuyển qua nhiều tuyến phố đến khu vực phường Đông Hải 2.
Các đối tượng đã lẻn vào lán thu mua phế liệu và cướp đi hai điện thoại di động cùng 4 triệu đồng tiền mặt.
Cả ba đối tượng Đỗ Huy Hoàng, Lê Đức Anh, Nguyễn Huy Việt đều có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải An đang tiếp tục điều tra hoàn thiện hồ sơ.
Để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Trung Thu, thị trường bánh Trung Thu cũng bước vào mùa cao điểm.
Lực lượng chức năng thời điểm này cũng liên tiếp phát hiện và thu giữ số lượng lớn bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Với số lượng lên tới hàng nghìn chiếc.
Sáng ngày 6 tháng 9, qua công tác trinh sát, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 2 của quản lý thị trường tỉnh Hưng Yên.
Tiến hành kiểm tra kho hàng của chị Phạm Thị Nga, chú tại huyện Yên Mỹ.
Có khoảng hơn 15 chiếc bánh trung thu có nhãn mắc nước ngoài.
Chị Nga là chủ số hàng trên đã không xuất trình được hóa.
Đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Cùng ngày, kiểm tra cửa hàng kinh doanh của anh Nguyễn Văn Quỳnh ở xã Ngọc Long, huyện Yên Mỹ.
Lực lượng chức năng phát hiện 2.800 chiếc bánh trung thu có nhãn mác nước ngoài.
Vào thời điểm kiểm tra, anh Quỳnh không xuất trình được hóa đơn, chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Còn tại Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh vừa chủ trì.
Phối hợp với công an thị xã Kỳ Anh kiểm tra phát hiện gần 2.000 bánh trung thu.
Chưa được kiểm nghiệm chất lượng an toàn thực phẩm.
Theo đó, vào hồi 10 giờ ngày 6 tháng 9 năm 2022, các đơn vị này đã bị chính quyền địa phương.
Phường Hưng Chí kiểm tra đối với cơ sở kinh doanh bánh mì Ngọc Ánh.
Tại địa chỉ phường Hưng Chí, thị xã Kỳ Anh do ông Dương Quang Tỉnh.
Sinh năm 1977, trú tại thôn Chùa, xã Yên Đồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc làm chủ.
Có hành vi sản xuất, kinh doanh bánh vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện có 1.768 bánh trung thu, tổng khối lượng 332,8 kg.
Chưa được kiểm nghiệm chất lượng an toàn thực phẩm và cơ sở chưa có hồ sơ tự công bố sản phẩm.
Khác với năm ngoái, mọi hoạt động gần như là đóng băng do dịch COVID-19.
Thì năm nay không khí vui tươi tấp nập đã quay trở lại với phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Với đủ chủng loại mặt hàng và thu hút người dân đến tham quan.
Mua sắm, nhưng đi kèm với đó là những nguy cơ khó lường liên quan đến công tác an ninh và cháy nổ.
Để người dân và du khách vui trung thu trong không gian an toàn lành mạnh.
Công an quận Hoàn Kiếm đã xây dựng và triển khai các hoạt động đảm bảo an ninh trật tự tại đây.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Những ngày này, giới trẻ đến với chợ truyền thống Hàng Mã đông hơn.
Ngay từ cổng chợ, nút giao thông Hàng Lược, Phùng Hưng, Hàng Cót xuất hiện nhiều điểm trông giữ.
Bên cạnh những điểm có giấy phép.
Cũng xuất hiện điểm hoạt động tự phát như này.
Tuy rằng đã bị công an phường Hàng Mã lập biên bản xử lý.
Nhưng chủ trông xe này vẫn vi phạm, thậm chí còn thu phí với mức giá không đúng quy định. Gửi xe ở đây thì rất là tiện khi mà đi gần đây. Thế ở đây là 20.000 một xe. Đối với các trường hợp.
Tự phát là nhà dân, tuyên truyền cam kết đến các hộ dân không trông xe tự phát. Nếu các trường hợp cố tình vi phạm thì lực lượng công an quận và công an phường sẽ thực hiện việc là mời những cái trường hợp vi phạm đến công an phường để lập biên bản xử lý theo quy định.
Không chỉ điều tiết giao thông, các cán bộ chiến sĩ còn trực tiếp xuống địa bàn tuyên truyền nhắc nhở các hộ kinh doanh.
Làm tốt công tác phòng chống cháy nổ.
Bởi đây là tuyến phố nhỏ, hẹp, đông dân cư, buôn bán các mặt hàng dễ cháy.
Nên nguy cơ xảy ra hỏa hoạn luôn tiềm ẩn.
Trong thời điểm này thì các anh lực lượng công an cũng đi thường xuyên kiểm tra nhắc nhở bọn em.
Đấy, thì là phải chuẩn bị hàng hóa là cẩn thận.
Xong rồi tránh lửa này, rồi trước khi ra khỏi nhà là tắt hết các automat các thứ đi.
Bọn em kinh doanh là sợ chứ, nhưng mà trong nhà lúc nào nó cũng phải có mấy bình chữa cháy.
Chủ yếu là nâng cao ý thức của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy để người dân có thể tự đảm bảo tính mạng của mình.
Ngoài ra thì cái lực lượng dân phòng cũng chủ là lực lượng cũng nòng cốt.
Cũng đi nhắc nhở rồi cũng hướng dẫn người dân sử dụng khi có cháy xảy ra sẵn sàng xử lý tình huống.
Càng sát ngày rằm tháng 8, lượng người đến đây càng đông.
Tiềm ẩn nguy cơ phát sinh các loại tội phạm trộm cắp, móc túi.
Chính vì vậy, công an phường Hàng Mã đã chủ động phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an quận Hoàn Kiếm.
Thường xuyên tuần tra, nhắc nhở, đảm bảo tốt về an ninh trật tự.
Lực lượng công an phường chúng tôi xác định là nòng cốt.
Xung kích trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trước tiên là chúng tôi tăng cường tuyên truyền các hộ kinh doanh.
Cũng như là bà con nhân dân đề cao cảnh giác trong quá trình tham quan mua sắm tại chợ Trung thu truyền thống.
Đồng thời chúng tôi cũng tổ chức nhiều tổ tuần tra.
Từ công khai đến mật phục trong khu vực chợ để kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Trung thu đang đến gần, không chỉ có lực lượng chức năng vào cuộc.
Mà hy vọng tiểu thương, người dân đến với chợ Trung thu Hàng Mã đều có ý thức bảo vệ tài.

Cao trách nhiệm của bản thân để hoạt động của chợ diễn ra được an toàn, thuận lợi.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định hướng dẫn sử dụng khẩu trang phòng chống dịch COVID-19 tại nơi công cộng.
Theo đó, tất cả người dân trừ trẻ em dưới 5 tuổi ở khu vực công cộng cấp độ dịch mức độ 3, 4 phải đeo khẩu trang khi đi ra ngoài.
Bộ Y tế khẳng định việc sử dụng khẩu trang tại nơi công cộng là một biện pháp dự phòng cá nhân.
Góp phần làm giảm sự lây lan của dịch COVID-19, bảo vệ sức khỏe người dân.
Theo hướng dẫn, nơi công cộng được hiểu là nơi phục vụ chung cho nhiều người tại những địa điểm có không gian kín như là rạp hát, rạp chiếu phim, vũ trường, nhà hàng.
Hoặc các địa điểm có không gian mở như sân vận động, công viên, đường phố, bến xe.
Bộ Y tế quy định các trường hợp bắt buộc phải sử dụng khẩu trang áp dụng chung với người có biểu hiện viêm đường hô hấp cấp, người mắc hoặc là nghi ngờ mắc COVID-19.
Tất cả các đối tượng trừ trẻ em dưới 5 tuổi khi đến nơi công cộng thuộc khu vực đã được công bố cấp độ dịch ở mức độ 3 hoặc là 4. Kính thưa quý vị.
Sau gần 20 tiếng chiến đấu với giặc lửa tại quán karaoke phường An Phú, thành phố Thuận An, nhiều chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kiệt sức.
Tuy nhiên thì bên trong quán đám cháy vẫn còn âm ỉ và tỏa ra nhiều khói.
Do các cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy mang theo máy hút khói, thiết bị chuyên dụng phá dỡ, bình dưỡng khí tiếp tục tiếp cận vào sâu bên trong.
Để tìm kiếm nhiều nạn nhân nghi còn mắc kẹt.
Và cho đến 17 h ngày 7 tháng 9, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, số người thiệt mạng trong vụ cháy đã lên tới con số là 23 người.
Và tất cả vẫn chưa có danh tính và cũng đang trong quá trình xác minh nhân thân.
Ghi nhận tại hiện trường, lực lượng chức năng gồm cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh, cảnh sát giao thông, lực lượng an ninh.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh đã có mặt để tham gia công tác tìm kiếm người bị nạn cũng như chữa cháy.
Tại hiện trường, đoạn đường Trần Quang Diệu qua quán karaoke bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Nhiều người dân xung quanh vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhắc đến vụ cháy.
Đó thì nghe chạy lợp bợp ở trên nóc nhà thì thấy mấy cô đi trên nóc nhà.
Rồi mấy anh bảo vệ bên karaoke bắt thang cho mấy cụ xuống.
Cái thời điểm đó mình có nghe là la cầu cứu thất thanh gì không?
Nghe tiếng hay gì hết.
Mà nghe lửa phát ra thôi. Ai.
Ở bên lề đường này hay trong nhà này thì sợ thì chạy ra.
Thì họ cũng sợ thì ôm giấy tờ ra đường đứng có gì là chạy thôi.
Anh em người ta gọi điện, người ta báo là có 4 anh em đồng nghiệp, tức là mua bán xe cũ là cũng đang mắc kẹt ở trong này.
Thì sáng nay thì có vợ của một anh em đồng nghiệp đăng lên là người đó đã mất rồi.
Còn ba người nữa thì vẫn chưa thấy đâu cả.
Chưa, tức là chưa tìm thấy người ở đâu. Mất tích
Mà gọi điện thì không được.
Lúc đó thì nhiều người la lắm.
Chỉ là chỉ biết là tối là chỉ biết chết không, không có sống.
Nhiều người nhảy xuống đó, sau lưng là lửa nữa.
Không biết sao.
Còn mọi người trong phòng thì không có cứu được.
Có mặt và chỉ đạo công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ông Mai Hùng Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết.
Lực lượng chức năng vẫn đang tiếp cận vào trong tất cả các phòng bên trong quán.
Để tìm kiếm nạn nhân.
Đồng thời đã chỉ đạo chính quyền địa phương thăm hỏi động viên.
Và hỗ trợ người bị nạn và gia đình.
Mức hỗ trợ với mỗi người tử vong là 30 triệu đồng.
Với người bị thương là 5 triệu đồng mỗi người.
Hiện cơ quan chức năng địa phương cũng được yêu cầu sớm hoàn thành công tác khám nghiệm.
Xác minh danh tính các nạn nhân.
Để bàn giao thi hài cho người nhà lo hậu sự.
Làm rõ nguyên nhân, xử lý trách nhiệm liên quan vụ cháy nếu có.
Về nguyên nhân vụ cháy, theo nhận định ban đầu, có thể do chập điện.
Cơ sở karaoke An Phú được xây dựng với tổng diện tích sàn khoảng 1.500 m hai gồm 3 tầng.
Theo Công an tỉnh Bình Dương, cơ sở này hoạt động từ năm 2000.
Do ông Lê Anh Xuân, 42 tuổi, hộ khẩu thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
hiện sinh sống tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh làm chủ.
Cơ sở karaoke có gần 30 phòng hát.
Vụ cháy bùng phát tại tầng 2 của cơ sở vào lúc 20 h 45 phút ngày 6 tháng 9.
Công an tỉnh Bình Dương đã điều động gần 70 chiến sĩ và hơn 10 xe chuyên dụng.
Trong đó có hai xe thang tới để chữa cháy, cứu được 22 người từ sân thượng xuống đất.
Kính thưa quý vị, cũng liên quan đến vụ cháy tại Bình Dương.
Trong công điện ban hành sáng nay ngày 7 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã thay mặt chính phủ.
Gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn.
Và đồng thời Thủ tướng cũng chỉ đạo một số nội dung như sau.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất.
Tinh thần gia đình người bị nạn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Làm rõ trách nhiệm của các cá nhân, tổ chức liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm.
Chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy tại Nghị quyết 102 của Chính phủ.
Ngày 9 tháng 8 năm 2022, công điện 683 của Thủ tướng Chính phủ ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Công văn ngày 21 tháng 4 năm 2022 của Văn phòng Chính phủ.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chủ trì, phối hợp Ủy ban Nhân dân các địa phương kiểm tra.
Rà soát tổng thể các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn.
Và nhất là các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm.
Kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy.
Chữa cháy theo quy định, không để xảy ra các vụ việc tương tự.
Thưa quý vị, và trong khi tại Bình Dương, lực lượng phòng cháy chữa cháy vẫn đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân.
Cũng như là điều tra về nguyên nhân đám cháy tại quán karaoke, thì tại thành phố Hồ Chí Minh khoảng 14 giờ chiều nay.
Một vụ hỏa hoạn khác cũng đã xảy ra tại chung cư.
Trên đường Kinh Dương Vương, phường An Lạc A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, gây náo loạn cả khu vực.
Thời điểm trên, người dân nghe tiếng chuông báo cháy, đồng thời thấy khói tỏa ra mù mịt từ khu A của khu chung cư.
Vụ việc khiến nhiều người hoảng sợ tháo chạy.
Ghi nhận tại hiện trường, bên trên chung cư khói vẫn tỏa ra nhiều hướng tại các tầng.
Lực lượng chức năng đang cố gắng sơ tán người dân ra khỏi chung cư.
Lính cứu hỏa cũng đang phun nước từ các hướng vào bên trong đám cháy.
Cũng như tiếp cận bên trong chung cư để dập lửa, cứu hộ, tìm kiếm người để đưa ra ngoài.
Hiện đám cháy đã được dập tắt, thiệt hại và nguyên nhân đang được tiếp tục thống kê làm rõ.
Liên quan đến tình hình phòng cháy chữa cháy quán karaoke, đặc biệt là sau vụ cháy karaoke tại Bình Dương.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm cho biết.
Công an 21 quận, huyện và thành phố Thủ Đức đã tổ chức tổng kiểm tra các quán karaoke trên địa bàn.
Trong đợt cao điểm này, đoàn công tác liên ngành sẽ kiểm tra giấy phép kinh doanh và hồ sơ pháp lý.
Hệ thống phương tiện phòng và chữa cháy, các điều kiện an toàn thoát nạn như số lượng và tình trạng lối thoát hiểm.
Khả năng hoạt động của hệ thống chiếu sáng sự cố, biển chỉ dẫn thoát hiểm trong cơ sở.
Điều kiện an toàn về điện, về kết cấu xây dựng công trình, kết cấu các bản quảng cáo.
Động thái này nhằm hạn chế tối đa các vi phạm phát sinh trực tiếp.
Dẫn đến cháy nổ tại các cơ sở vui chơi giải trí, nơi tập trung đông người trên địa bàn thành phố. Hiện nay trên địa bàn thành phố chúng ta là có khoảng là 414 các cái loại hình cơ sở kinh doanh.
Trường, quán bar. Và đến thời điểm này thì chúng tôi đã thực hiện kiểm tra gần hơn 50% số lượng cơ sở đã được kiểm tra. Qua công tác kiểm tra thì chúng tôi cũng đã phát hiện rất nhiều cái vấn đề sai sót, vi phạm về các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy và cũng đã xử lý nghiêm các cái hành vi vi phạm khoảng trên 90 cơ sở với số tiền khoảng 300 triệu. Và trong đợt kiểm tra này là chúng tôi cũng thực hiện kiên quyết vấn đề là xử lý đối với các cái hành vi vi phạm nghiêm trọng tại điều 17 của 36 và kết quả là có hai đơn vị cơ sở đã bị tạm đình chỉ. Trong ngày 7 tháng 9, lực lượng chức năng đã kiểm tra ngẫu nhiên quán karaoke iCool trên đường Dạ Nam, quận 8.
Và quán karaoke Ruby trên địa bàn quận Gò Vấp.
Tại đây, hệ thống báo cháy, trang thiết bị phương tiện chữa cháy và các phương án chữa cháy.
Khi có tình huống xấu nhất bất ngờ xảy ra được kiểm tra thực tế.
Từ đó chỉ ra và hướng dẫn để chủ cơ sở khắc phục tồn tại thiếu sót.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở.
Hạn chế tới mức thấp nhất các nguy cơ xảy ra cháy nổ và giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ xảy ra. Bên này mình cũng làm đầy đủ hết, tuy nhiên đoàn nhắc nhở thêm mấy ý thì sẽ thực hiện, chứ không phải là doanh nghiệp không sợ cháy, doanh nghiệp cũng rất.

Các em nhỏ được Công an thành phố Cần Thơ được nhận bảo trợ, nuôi dưỡng trong mô hình tình thương cho em hậu Covid.
Chương trình Vui Trung Thu là một hoạt động ý nghĩa thiết thực, phát huy tinh thần xung kích tình nguyện.
Của các tổ chức đoàn thể thuộc công an thành phố trong phong trào vì đàn em thân yêu.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm và chung tay góp sức vì cộng đồng trong công tác bảo vệ.
Chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Đến với chương trình, các em được thưởng thức với nhiều hoạt động vui tươi như múa lân.
Văn nghệ, trình diễn thời trang, ảo thuật.
Bên cạnh đó, đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn công an thành phố Cần Thơ.
Đã trao tặng 21 suất học bổng do đoàn viên, hội viên, công đoàn viên và cán bộ chiến sĩ công an thành phố đóng góp.
Ngoài ra, công an các đơn vị địa phương nhận bảo trợ và bố trí phương tiện để đưa đón.
Nhằm tạo sự thuận lợi và niềm vui trọn vẹn cho các em.